Thực hiện lộ trình xây dựng Bộ Tiêu chuẩn Kỹ năng nghề quốc gia, ngày hôm nay tại thành phố Hải Phòng.
Tổng cục Giáo dục nghề nghiệp đã tổ chức hội thảo nhằm thống nhất các đơn vị năng lực cơ bản của người lao động.
Trong bộ tiêu chuẩn để chuẩn hóa đội ngũ lao động trước thách thức của bối cảnh mới.
Việc xây dựng bộ tiêu chuẩn kỹ năng nghề quốc gia là cơ sở để chuẩn hóa đội ngũ lao động Việt Nam.
Tiệm cận với khung trình độ ASEAN và quốc tế.
Bộ tiêu chuẩn hiện xây dựng với ba nhóm năng lực, gồm nhóm năng lực cơ bản áp dụng cho tất cả các ngành nghề.
Nhóm năng lực chung là năng lực bắt buộc đối với một số ngành nghề công nghiệp cụ thể nào đó.
Vào nhóm năng lực chuyên môn hay là nhóm năng lực cốt lõi.
Trong đó, nhóm năng lực cơ bản là năng lực nền tảng, đòi hỏi nguồn lao động có sức đề kháng, thích nghi.
Đáp ứng được sự dịch chuyển lao động một cách linh hoạt trong bối cảnh hội nhập quốc tế.
Đón đầu cơ hội đầu tư và thích ứng với nền kinh tế hậu đại dịch. Khi mà chúng ta đã xác định được cái năng lực cơ bản rồi thì cái việc mà đào tạo nó sẽ thành module và nó sẽ xác định được chính xác là cái.
Bộ tiêu chuẩn năng lực cơ bản sẽ được sử dụng làm hệ quy chiếu đào tạo tương ứng.
Để nguồn lao động được đào tạo theo chuẩn ngay từ đầu.
Phù hợp tương ứng với thị trường việc làm, danh mục nghề nghiệp tương ứng.
Bộ tiêu chuẩn cũng là căn cứ để các trường, các doanh nghiệp.
Đánh giá kỹ năng người lao động.
Từ đó cấp chứng nhận kỹ năng và cho phép tham gia thị trường lao động.
Để phân cấp, phân tầng, đào tạo lại, đào tạo để nâng cao tay nghề cho người lao động. Nó sẽ ảnh hưởng đến cả rất.
Nhiều các bên liên quan bao gồm cả cách sử dụng của người lao động, cách tuyển dụng của cộng đồng doanh nghiệp đối với người lao động.
Và từ đó thì kéo theo sự thay đổi về giáo dục đào tạo.
Nó kéo theo về nhận thức của người lao động.
Chúng ta nhận thức rằng là cái yếu tố cốt lõi ngoài cái sự lãnh đạo chỉ đạo.
Sự vào cuộc của hệ thống chính trị ra phải có.
Cuộc thực sự của doanh nghiệp.
Doanh nghiệp họ tuyển dụng dựa vào kỹ năng và năng lực hành nghề.
Họ không dựa bằng cấp nữa.
Đấy là một trong những cái điều kiện rất là tốt.
Rất như là cái bảo bối, như là cái xương sống ấy.
Như là cái kim chỉ nam cho các nhà trường chúng tôi.
Để lấy cái đó làm cái tiêu chuẩn để mà đánh giá cho người lao động.
Thế thì đối với các nhà trường thì tôi nghĩ là bây giờ không còn cách nào khác.
Tức là phải đưa ra những các cái giải pháp rất là cốt lõi cơ bản cho mình.
Để là đáp ứng được với lại cái tiêu chuẩn kỹ năng hiện nay.
Tuy nhiên, ba thách thức lớn để có thể áp dụng bộ tiêu chuẩn năng lực cơ bản.
Vào hệ thống đào tạo và tuyển dụng ở Việt Nam là thói quen lao động.
Nhận thức tư duy, văn hóa lao động cũ, cách sử dụng lao động.
Sau khi bộ chuẩn hóa được xây dựng hoàn thiện.
Thì cần phải có sự vào cuộc đồng bộ của tất cả các bên liên quan.
Bao gồm cả cộng đồng sử dụng lao động.
Thì mới có thể chuẩn hóa chung được lực lượng lao động.
Cũng như góp phần nâng cao năng suất lao động, năng lực cạnh tranh quốc gia.